Trong chiều và tối nay 26 tháng 7, Cục Hàng không Việt Nam sẽ cấp phép tăng chuyến cho các hãng với số lượng tối đa.
Mục đích là để chở khách rời Đà Nẵng. Thông tin này vừa được ông Đinh Việt Thắng, Cục trưởng Cục Hàng không Việt Nam cung cấp.
Liên quan đến việc khai thác các chuyến bay đến Đà Nẵng, Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống dịch COVID-19.
Vừa đề xuất Thủ tướng chỉ đạo một số biện pháp khi đã phát hiện ca thứ hai lây nhiễm dịch COVID-19 trong cộng đồng tại Đà Nẵng.
Tình hình dịch có diễn biến phức tạp, Ban chỉ đạo kiến nghị Thủ tướng Chính phủ chỉ đạo hạn chế các phương tiện vận chuyển hành khách công cộng đi và đến Đà Nẵng.
Trong đó, mỗi ngày cho phép từ 1 đến 2 chuyến bay từ các cảng hàng không nội địa.
Trước đó, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam cũng đã chỉ đạo Bộ Giao thông Vận tải, Cục Hàng không Việt Nam triển khai phương án khai thác các chuyến bay quốc tế.
Chở công dân về nước, chở chuyên gia tới Việt Nam không hạ cánh xuống Đà Nẵng, chuyển hướng hạ cánh tại các sân bay khác.